Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Estonia.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ hai nước có quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Tuy nhiên, việc trao đổi đoàn các cấp còn hạn chế.
Thủ tướng hoan nghênh mô hình chính phủ điện tử của Estonia, tin tưởng hai nước có nhiều tiềm năng.
Qua chuyến thăm của Bộ trưởng, quan hệ hai nước sẽ được phát triển lên một tầm cao mới.
Bộ trưởng Ngoại giao Estonia nhấn mạnh hai nước có nhiều tiềm năng hợp tác.
Nhất là các lĩnh vực như chính phủ điện tử, quản trị điện tử.
Đối với Estonia, Việt Nam là một thị trường tiềm năng lớn về thương mại, kinh tế số, dịch vụ số.
Hy vọng nhờ đó sẽ cung cấp các giải pháp thông minh, xóa nhòa các khoảng cách địa lý.
Estonia tin tưởng công nghệ số thì giúp chính phủ Việt Nam đẩy nhanh chính phủ điện tử.
Tăng cường sự minh bạch, tiết kiệm ngân sách.
Estonia sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm này với Việt Nam.
Estonia ủng hộ xu hướng tự do thương mại.
Về Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam, Estonia nỗ lực để EU đẩy nhanh quá trình ký kết.
Và sẽ là một trong những nước đầu tiên phê chuẩn hiệp định này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hai nước còn tiềm năng hợp tác rất lớn.
Kim ngạch thương mại song phương còn quá nhỏ.
Hy vọng sau chuyến thăm này, Estonia rà soát lại, tăng cường các giải pháp.
Để đẩy mạnh kim ngạch thương mại tương xứng tiềm năng.
Thủ tướng nêu rõ, kinh nghiệm của Estonia về chính phủ điện tử rất tốt cho Việt Nam vận dụng.
Mong Bộ trưởng ủng hộ việc hỗ trợ lĩnh vực này cho Việt Nam.
Những giải pháp thông minh sẽ được đặt ra trong quá trình này.
Vì vậy, Việt Nam hoan nghênh các chuyên gia Estonia sang hỗ trợ Việt Nam.
Trong quá trình xây dựng chính phủ điện tử.
Thủ tướng đánh giá cao sự phối hợp hiệu quả của hai nước trên các diễn đàn đa phương.
Việt Nam cũng đánh giá cao vai trò của Estonia trong EU.
Hy vọng Estonia với uy tín của mình.
Thúc đẩy EU sớm ký hiệp định thương mại tự do EU Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ quan điểm các nước dù lớn hay nhỏ.
Đều phải tôn trọng luật pháp quốc tế, nhất là các công ước của Liên Hợp Quốc.
Trong đó về vấn đề Biển Đông, Thủ tướng nhấn mạnh lập trường nhất quán của Việt Nam.
Là bảo đảm hòa bình, ổn định, bảo đảm tự do hàng không, hàng hải.
Tôn trọng Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.